Kết quả khảo sát nghiên cứu của Viện Hải dương học Nha Trang mới đây cho thấy.
Các vùng biển gần bờ của tỉnh Phú Yên có 182 loài san hô.
Riêng di tích danh thắng quốc gia quần thể Hòn Yến tại xã An Hòa, huyện Tuy An có 17 loài sinh sống.
Tuy nhiên, hầu hết các dạng san hô ở đây đều nằm gần bờ và đang bị xâm hại, khai thác.
Điều này đang đe dọa tới sự hình thành và phát triển của các rạn san hô ven biển Phú Yên.
Mới đây, các chuyên gia, nhà khoa học thuộc Trung tâm Nhiệt đới Việt Nga đã tiến hành khảo sát ba rạn san hô.
Có khả năng phát triển du lịch sinh thái biển là Hòn Lao, Mái Nhà, Hòn Yến của huyện Tuy An và khu vực biển Hòn Nưa, huyện Đông Hòa.
Hiện trạng cũng cho thấy các dạng san hô ở đây đã và đang bị hủy hoại.
Ngoài nguyên nhân do bão biển đánh gãy, phần lớn các rạn san hô bị tác động tiêu cực từ con người như ô nhiễm môi trường, khai thác, dẫm đạp.
Trong đó nghiêm trọng nhất là tại rạn san hô.
Ở khu vực Hòn Yến. Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Phú Yên sẽ tiếp tục khảo sát chi tiết, đánh giá cụ thể thực trạng của các rạn san hô.
Để từ đó đưa ra giải pháp bảo vệ, phục hồi và phát triển.